Bắt đầu từ 8 giờ ngày hôm nay đến 8 giờ ngày 23 tháng 8, Đà Nẵng sẽ dừng tất cả các hoạt động.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó, người dân không được ra khỏi nhà.
Thực hiện cách ly tuyệt đối nhà với nhà, cũng không được di chuyển trên đường.
Tại ga đường sắt Đà Nẵng cũng yêu cầu thực hiện hoạt động ba tại chỗ.
Vì vậy, tàu khách sẽ tạm không đón trả khách tại ga Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 16 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy vậy, tàu vẫn được phép đón trả khách tại ga Đà Nẵng.
Hiện trên tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt chỉ tổ chức chạy duy nhất đôi tàu khách thống nhất SE7, SE8.
Chạy suốt giữa thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, đôi tàu này chỉ đón trả khách tại ga Đà Nẵng, không đón trả khách tại các ga khác.
Hành khách có vé tàu đến đi tại ga Đà Nẵng liên hệ với các nhà ga, tổng đài chăm sóc khách hàng.
Để được hướng dẫn trả vé và bảo lưu tiền vé.